Với hành vi giả danh công an để cướp tài sản, hai đối tượng Phạm Thanh Quang và Nguyễn Phạm Văn Tài.
Cùng ngụ tại quận Bình Tân, tp Hcm, vừa bị công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long khởi tố để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Công an xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn nhận được tin báo của người dân về việc bị hai đối tượng đi xe mô tô.
Đến tiệm game bắn cá trên địa bàn tự xưng là công an đến kiểm tra.
Sau đó đã nổ súng và yêu cầu những người trong tiệm game mang tất cả tài sản để ra phía trước.
Rồi hai đối tượng lấy đi.
Tiếp nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng bắt giữ hai đối tượng này.
Qua kiểm tra, lực lượng công an tạm giữ 46 triệu đồng, 6 điện thoại di động.
Một cây súng tự chế cùng với nhiều loại giấy tờ khác, đặc biệt có một thẻ giám định viên kỹ thuật hình sự.
Tại cơ quan công an, Quang và Tài đều thừa nhận hành vi cướp của mình.
Mục đích của việc giả danh công an để cướp tài sản là muốn có tiền tiêu xài cá nhân.